Viết Phúc và Đặng Ngọc Thương cùng trú tại quận Liên Chiểu vừa bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Đà Nẵng bắt quả tang. Sau thời gian theo dõi giám sát, vào tối ngày 31 tháng 5, Phòng Cảnh sát ma túy Công an thành phố đã phát hiện Thương.
Đang giao bán ma túy cho một đối tượng nên đã tổ chức bắt quả tang.
Thu giữ 25 viên thuốc lắc, 10 gram kentamin.
Nhanh chóng mở rộng, công an thành phố tiếp tục bắt giữ Phúc tại nơi ở.
Phát hiện 16 gói ketamin và một số dụng cụ dùng để phân chia ma túy.
Lừa mua 15 xe đạp qua mạng xã hội Facebook, tổng trị giá tài sản bị lừa đảo 45 triệu đồng.
Đối tượng Nguyễn Văn Trung chú tại tỉnh Bắc Giang.
Vừa bị công an Lào Cai phối hợp cùng với công an Bắc Giang mật phục bắt giữ.
Nguyễn Văn Trung khai nhận vào ngày 1 tháng 8 năm 2021 đã sử dụng tài khoản Facebook ảo.
Đặt mua 15 xe đạp, sau đó Trung tiếp tục tìm người có nhu cầu mua hàng.
Trung liên hệ và bán cho người mua này 15 xe đạp với giá 45 triệu đồng.
Và yêu cầu chuyển tiền vào tài khoản của em trai mình, sau đó chiếm đoạt.
Bất ngờ kiểm tra căn nhà tại ấp Hiếu Hòa A, xã Hiếu Nhơn.
Huyện Vũng Liêm, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long đã phát hiện.
Nhiều đối tượng tụ tập lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền, bắt giữ 4 đối tượng có liên quan.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã tạm giữ một bộ dụng cụ dùng để lắc tài xỉu.
Tiền trên chiếu bạc là 88 triệu 600 nghìn đồng.
Kiểm tra trên người nhóm đối tượng thu giữ thêm số tiền là trên 200 triệu đồng.
Và 5 điện thoại di động.
Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm và nội dung này.
Cũng sẽ kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ trên ANTV.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Thành Trung, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại số 20.
Ngõ Khâm Đức, phường Trung Phụng, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Đối tượng này cao 1m70 và có hình xăm ở ngực, hai cánh tay và chân.
Cũng liên quan đến tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc, Công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng là hai anh em ruột trong một gia đình.
Cùng có hộ khẩu thường trú tại số 335, khu phố 3, phường Bình Đa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đối tượng Bùi Thanh Bình sinh năm 1994, cao 1m62 và có sẹo chấm cách 1 cm.
Sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Bùi Thanh Minh, sinh năm 2000, cao 1m69 và có sẹo chấm trên trước đầu lông mày phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.